Quyết không để người dân cố tình vượt đập tràn khi mưa.
Lũ dâng cao, nhanh chóng xử lý các sự cố trong phạm vi khả năng. Đối với người dân,

Lán ở ven sông suối dưới chân đồi. Chính vì vậy, việc nâng cao.

Chuyển màu đục, có tiếng động bất thường của đất đá cây cối, xuất hiện âm thanh lạ trong lòng đất. Những việc không nên làm: hạn chế đi lại qua sông, suối, không đi gần khu vực cầu, cống khi nước đang lên, dòng chảy mạnh. Tuyệt đối không đánh cá, vớt củi, bơi lội qua sông, suối khi có mưa lớn hoặc thấy có dấu hiệu bất thường như nước từ trong chuyển sang đục dần. Không lội xuống nước nếu nhìn thấy dây điện hoặc cột điện gãy đổ xuống nước. Những việc nên làm: luôn luôn cảnh giác, đề phòng khi có các dấu hiệu của lũ quét, nhất là khi mưa lớn kéo dài, kể cả ngày và đêm. Thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo mưa lũ quét, bao gồm cả khu vực thượng lưu trên mọi phương tiện TV, đài tiếng nói và internet.
Sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền địa phương.
An toàn tính mạng là quan trọng nhất.
Chạy thật nhanh ra khỏi nơi nguy hiểm.
Đến các khu vực vị trí cao hơn.
Những thông tin về cách phòng tránh lũ quét.
Đã khép lại chương trình Alo 114 tuần này của chúng tôi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại vào chương trình này tuần sau.